Sáng nay ngày 12 tháng 4, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức diễn đàn Nguồn nhân lực du lịch Việt Nam năm 2000.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Hiện nay, cả nước có 346 cơ sở đào tạo du lịch các cấp, từ sơ cấp đến đại học.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh có 63 cơ sở đào tạo du lịch, 24 đại học, 20 cao đẳng và 19 trung cấp.
Mỗi năm đào tạo 5.400 sinh viên.
Tuy nhiên, đến nay vẫn còn một số những bất cập trong công tác tổ chức, đào tạo và phát triển.
Nguồn nhân lực đáp ứng được yêu cầu của du khách cũng như hội nhập quốc tế.
Để tháo gỡ những khó khăn cho ngành du lịch, các đại biểu đã cùng nhau đánh giá khách quan.
Toàn diện và khoa học về nguồn nhân lực du lịch Việt Nam hiện nay, phân tích thực trạng và nhu cầu.
Đối với việc đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, đồng thời tham khảo kinh nghiệm từ các cơ sở.
Đào tạo du lịch trong và ngoài nước, tạo sự liên kết, tương hỗ giữa các cơ sở đào tạo ngành du lịch.
Từ đó kiến nghị cho các bộ, ban ngành và về vấn đề nhân lực và đổi mới đào tạo nhân lực cho ngành du lịch.
Phát biểu tại diễn đàn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đánh giá cao vai trò của lực lượng.
Lao động trong lĩnh vực du lịch của thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và cả nước nói chung, đồng thời chỉ đạo.
Các bộ ngành cần đồng hành, lắng nghe và kịp thời phê duyệt các đề xuất, kiến nghị về đào tạo du lịch.
Và giữ nhân tài cho các địa phương, các sở, các cơ sở đào tạo và doanh nghiệp.
Về phần mình, các sở du lịch địa phương, các cơ sở đào tạo, các doanh nghiệp trong ngành du lịch.
Phải quyết tâm, nỗ lực đề ra sáng kiến, đề xuất giải pháp cho việc phát triển nguồn nhân lực du lịch chất lượng cao.